Liên quan đến vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Sen Tài Thu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Phạm Thị Hòa, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Nguyễn Thị Thùy Linh.
Con gái bà Hòa, nguyên Phó Tổng Giám đốc, và Nguyễn Thị Lan Hương là nguyên Tổng Giám đốc.
Công ty cổ phần tập đoàn Sen Tài Thu.
Trước đó, ngày 23 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Sen Tài Thu.
Để tiến hành điều tra.
Theo kết quả điều tra sơ bộ, từ tháng 10 năm 2020 đến tháng 3 năm 2023.
Có hơn 400 nhà đầu tư đã ký kết mua bán cổ phần với Phạm Thị Hòa.
Thông qua khoảng hơn 1 hợp đồng, chuyển số tiền khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Giá trị trên hợp đồng đến công ty cổ phần tập đoàn Sen Tài Thu.
Sau khi nhận tiền, công ty cắt từ 7 đến 30% cho các sale.
Số còn lại Linh, Hương.
Đã chiếm đoạt để chi trả các khoản nợ cho Phạm Thị Hòa, Nguyễn Thị Thùy Linh.
Các mối cho vay do Nguyễn Thị Lan Hương mang về.
Đến thời điểm hiện tại, công ty không còn khả năng thanh toán.
Ngày 28 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Đối với Phạm Thị Hòa, Nguyễn Thị Thùy Linh và Nguyễn Thị Lan Hương.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hà Nội thông báo ai là bị hại của vụ án.
Gửi đơn đến phòng Cảnh sát Kinh tế số 54 Trần Hưng Đạo, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Để trình báo và cung cấp tài liệu hoặc liên hệ với đồng chí Đinh Anh Văn.
Cán bộ điều tra đội 7 Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hà Nội, số điện thoại.
Đồng chí Đặng Thị Hồng Hạnh, điều tra viên đội 7, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội.

đồng chí đặng thị hồng hạnh điều tra viên đội bảy phòng cảnh sát kinh tế